Theo thông tin từ Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ, tối 25 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có chỉ đạo các bộ ngành liên quan.
Nghiên cứu đề xuất của cộng đồng doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực giáo dục mầm non tại thành phố Hồ Chí Minh về chính sách hỗ trợ đặc biệt cho người lao động và doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực giáo dục mầm non tư thục trong bối cảnh khó khăn do dịch COVID-19.
Dựa trên thư kiến nghị của hàng trăm cơ sở mầm non tư thục ở thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo và các cơ quan liên quan.
Bao gồm Bộ Tài chính, Bộ Y tế, Bộ Nội vụ, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Công Thương, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bảo hiểm xã hội Việt Nam nghiên cứu đề xuất những chính sách cụ thể, phù hợp và khả thi.
Thủ tướng giao Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo rà soát, nghiên cứu, đề xuất cụ thể, báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam trước ngày 1.
Trước đó, gần 100 trường mầm non tư thục ở thành phố Hồ Chí Minh với hơn 200 cơ sở đã có thư kiến nghị gửi Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời gửi Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm.
Họ kiến nghị mong chính phủ có các chính sách hỗ trợ cho người lao động và doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực giáo dục tư thục mầm non trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh kéo dài.
Trong thư kiến nghị, các trường mầm non đề xuất nhiều chính sách mong muốn được hỗ trợ.
Cụ thể, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp hoạt động trong ngành giáo dục mầm non tư thục gồm nhiều điểm như.
Tạo điều kiện cho các cơ sở giáo dục mầm non tư thục đáp ứng đủ bộ tiêu chí an toàn phòng chống dịch trong trường học của Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm được sớm hoạt động trở lại.
Tổ chức đối thoại giữa đại diện các cơ sở giáo dục mầm non tư thục và đại diện Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Để thảo luận các phương án nhằm tháo gỡ khó khăn, đóng góp ý kiến, bảo đảm môi trường lớp học an toàn trong mùa dịch và bảo vệ sức khỏe của học sinh.
Ví dụ tổ chức xét nghiệm định kỳ. Hỗ trợ các gói vay tín dụng để doanh nghiệp trang trải các chi phí cơ bản, miễn giảm phí bảo hiểm xã hội, y tế.
Miễn giảm các loại thuế phải đóng như thuế thu nhập cá nhân của người lao động, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Còn đối với cán bộ nhân viên giáo viên ngành mầm non tư thục, các trường kiến nghị cơ quan chức năng hỗ trợ ưu tiên tiêm vaccine cho giáo viên.
Cán bộ và nhân viên từ địa phương khác quay trở lại Thành phố Hồ Chí Minh làm việc, đề xuất chính phủ có gói hỗ trợ riêng dành cho giáo viên và công nhân viên làm việc trong ngành giáo dục.
Hiện thư kiến nghị trực tuyến của các trường mầm non tư thục cũng đã có 282 chữ ký của chủ trường, giáo viên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trường học đã phải đóng cửa phòng dịch bệnh COVID-19 từ đầu tháng 5 đến nay.
Riêng học sinh từ bậc tiểu học trở lên đã bắt đầu năm học mới bằng hình thức học trực tuyến.
Từ đầu tháng 9 thì bậc mầm non vẫn tiếp tục đóng cửa.
Theo thống kê mới nhất của Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu năm đến nay đã có 114 cơ sở mầm non phải giải thể, có 19 cơ sở khác đang đứng trước nguy cơ giải thể.
Mầm non tư thục đóng vai trò rất lớn tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Toàn thành phố có 1.368 trường mầm non, trong đó 896 trường là mầm non tư thục, chiếm 65,4%.
Là một trong những chủ trường cùng đồng đơn kiến nghị.
Anh Nguyễn Minh Tuấn, chủ trường mầm non tư thục Ngôi làng Vui vẻ, quận Bình Thạnh cho biết.
Mọi người đã gửi kiến nghị lên Văn phòng Chính phủ thông qua cổng thông tin điện tử.
Họ cũng đang tiếp tục lấy ý kiến và chữ ký của các chủ trường, giáo viên ở nhiều cơ sở khác.
Với hy vọng nhận được phản hồi từ phía cơ quan chức năng.
Tương tự là người khởi xướng vụ việc, bà Lâm Bội Linh, thành viên hội đồng quản trị của hệ thống trường mầm non Kids Club Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Các trường mầm non dù hệ thống lớn hay trường nhỏ đều đang lay lắt giữ trường.
Mong nhà nước xem xét kiến nghị để có những phương án hỗ trợ cho cộng đồng trường mầm non tư thục và người lao động.
Để ngành được tiếp tục tồn tại.
Nếu các cơ sở mầm non tư thục phải đóng cửa hàng loạt thì sẽ tạo thêm nhiều gánh nặng cho mầm non công lập.
Vì nhu cầu gửi con của phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn, bà Linh chia sẻ.
Trẻ. Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Quảng Ninh, từ ngày 25 tháng 10.
Người từ địa bàn có dịch cấp 3 vùng cam và 4 vùng đỏ đến Quảng Ninh phải thực hiện cách ly y tế tập trung.
Từ 7 đến 14 ngày không phải chi trả chi phí.
Theo đó, từ mười hai h ngày 25 tháng mười, người đến Quảng Ninh từ các địa bàn có dịch cấp 4, vùng màu đỏ.
Cấp ba vùng màu cam phải thực hiện cách ly y tế tập trung.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, cách ly y tế tập trung 7 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe.
Tại nhà 7 ngày sau khi hoàn thành cách ly tập trung. Tất cả người đến Quảng Ninh phải thực hiện khai báo y tế qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Hoặc khai báo hộ người đi cùng tại các điểm ra vào tỉnh.
Người chưa tiêm đủ liều hoặc đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, liều cuối cùng chưa qua 14 ngày.
Thực hiện cách ly tập trung 14 ngày kể từ ngày về hoặc đến địa phương.
Thực hiện xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Đối với trường hợp người già yếu, bệnh lý nặng, trẻ nhỏ, cần có người chăm sóc.
Áp dụng cách ly tại nhà 14 ngày.
Kể từ ngày về hoặc đến địa phương, lấy mẫu ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy, thứ 14.
Kinh phí cách ly tập trung gồm phí sinh hoạt ăn uống của người dân trong thời gian cách ly tập trung.
Do Ủy ban nhân dân cấp huyện bố trí, người dân không phải chi trả.
Riêng đối với người mới được công bố khỏi bệnh covid mười chín theo quy định.
Chưa quá 6 tháng khi về tỉnh Quảng Ninh, phải áp dụng cách ly y tế tại nhà 7 ngày.
Kể từ ngày về hoặc đến địa phương, lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Nếu âm tính thì kết thúc cách ly.
Tỉnh Quảng Ninh cũng yêu cầu tất cả người đến hoặc trở về địa phương.
Phải thực hiện khai báo chuyến đi nội địa trên phần mềm pc covid và tương đương.
Các trạm khai báo y tế trên các tuyến đường ra vào tỉnh hỗ trợ tối đa cho người vào tỉnh.
Cho khai báo y tế, nắm thông tin để thông báo tới cấp xã, huyện.
Diễn biến người trở về từ vùng có dịch, đồng thời chỉ định phương tiện vận chuyển.
Người từ vùng dịch cấp độ 3 4 về địa phương đảm bảo an toàn.
Tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch theo quy định.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn có thể xảy ra.
Để không thể bỏ lỡ những thông tin mới về dịch bệnh, sức khỏe.
Quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.